Xuân Trường thực hiện mô hình nuôi tôm sú nhưng chỉ đem lại hiệu quả một vài năm đầu. Trước thực tế đó, cấp ủy chính quyền địa phương đã hướng dẫn người.